Tổ chức hội nghị đánh giá kết quả thực hiện giãn cách xã hội trên địa bàn thành phố từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 2 tháng 9 và nhiệm vụ trọng tâm đến ngày 15 tháng 9. Dự hội nghị có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trong 10 ngày thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ và chỉ thị số 11 của thành phố.
Công an tp Hcm đã bố trí lực lượng tổ chức 886 chốt, trạm kiểm soát phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Cấp gần 1.400 tài khoản thực hiện kiểm soát người ra vào các chốt chạm bằng phần mềm quản lý di biến động, kiểm tra hơn 74.500 lượt phương tiện và hơn 27.300 người.
Lập biên bản xử lý 211 trường hợp vi phạm chỉ thị số 16 với số tiền 418 triệu đồng.
Ngoài ra, Công an thành phố cũng tổ chức 863 tổ tuần tra, lập biên bản xử phạt 53 trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 với số tiền 106 triệu đồng.
Bên cạnh đó, công an thành phố đã phối hợp với các sở ngành.
Tổ chức thẩm định và cấp phát tổng cộng 128.021 phôi giấy đi đường đối với các đối tượng được phép ra đường theo quy định.
Đối với công tác an sinh xã hội, công an các địa phương phối hợp với các ban ngành sở tại hỗ trợ đi chợ giúp 746.778 hộ dân.
Phối hợp với các ngành chức năng lập hồ sơ đưa về khu tập trung 1.290 trường hợp người lang thang cơ nhỡ trên địa bàn thành phố.
Để có biện pháp xử lý phù hợp nhằm hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Song song với công tác phòng chống dịch, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thành phố được giữ vững ổn định.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương sự nỗ lực cố gắng của tập thể cán bộ chiến sĩ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và yêu cầu công an thành phố tiếp tục ứng dụng, khai thác nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư vào khai báo y tế phòng chống dịch.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Công an tp Hồ Chí Minh bên cạnh nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Không được lơ là mất cảnh giác đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự, tránh bị động bất ngờ trước âm mưu lợi dụng tình hình dịch bệnh phức tạp.
Để hoạt động chống phá Đảng, nhà nước của các thế lực thù địch.
Dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an quyết định tặng bằng khen đối với 15 cá nhân thuộc Công an thành phố đã có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia và bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Các đơn vị nghiệp vụ cùng công an các tỉnh thành phía Nam phải gấp rút lên các phương án cụ thể, sát thực.
Để kịp thời chủ động trong hai khoảng thời gian dự báo sẽ có số lượng người dân ra đường nhiều là ngày 6 tháng 9 và 15 tháng 9.
Đó là một trong những yêu cầu được Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương của Bộ Công an nhấn mạnh tại cuộc họp về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Với công an các đơn vị địa phương phía Nam diễn ra vào chiều nay.
Phát biểu chỉ đạo kết luận cuộc họp, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Công an các tỉnh thành phía Nam thực hiện các biện pháp cấp bách để phòng chống dịch covid mười chín.
Và đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương.
Các cục nghiệp vụ của Bộ Công an, Công an các tỉnh thành phía Nam cần quán triệt thông suốt với cán bộ chiến sĩ.
Nhất là với công an thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác phòng chống dịch bệnh là nhiệm vụ lâu dài, chưa biết lúc nào kết thúc.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng yêu cầu Văn phòng Bộ Công an đề xuất bổ sung ngay các cục nghiệp vụ.
Như Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Cục Viễn thông và Cơ yếu, Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ.
Vốn đã tham gia ngay từ đầu vào Bộ Chỉ huy Tiền phương để lãnh đạo bộ quyết định.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh các đơn vị nghiệp vụ cùng công an các tỉnh thành phía Nam.
Phải gấp rút việc lên các phương án cụ thể, sát thực để kịp thời chủ động trong hai khoảng thời gian dự báo.
Sẽ có số lượng người dân ra đường nhiều, mùng 6 tháng 9 và 15 tháng 9.
Do đó, các cục nghiệp vụ và công an tp hcm cùng các lực lượng hỗ trợ phải có các phương án siết chặt.
Và kiểm soát các đối tượng ở địa bàn cụ thể.
Công an các địa phương cần triển khai ngay việc thực hiện chế độ chính sách, các loại phụ cấp, hỗ trợ tiền ăn.
Và các khoản chi kinh phí cấp thiết khác đối với cán bộ chiến sĩ trực tiếp thực hiện nhiệm vụ chống dịch bệnh.
Quan tâm điều trị chú đáo đối với cán bộ chiến sĩ mắc covid mười chín, giao các cục nghiệp vụ liên quan.
Theo dõi, kiểm tra việc triển khai thực hiện, báo cáo kịp thời lãnh đạo bộ.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng lưu ý vấn đề đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống các loại tội phạm gây bất ổn xã hội.
Cũng nhằm đánh giá kết quả của 20 ngày áp dụng các biện pháp mạnh siết chặt giãn cách xã hội.
Và quyết định các biện pháp phòng chống dịch sau 8 giờ ngày năm tháng.
Cuối giờ chiều nay, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức họp bàn, đến dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tính đến hôm nay 3 tháng 9, thành phố Đà Nẵng có 12 xã phường thuộc 5 quận huyện.
Không có ca mắc Covid-19 trong cộng đồng trong vòng 14 ngày.
Số ca dương tính từ kết quả xét nghiệm hộ gia đình cũng giảm mạnh sau 20 ngày.
Thực hiện các biện pháp mạnh siết chặt giãn cách xã hội.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao những quyết sách của thành phố Đà Nẵng.
Trong công tác phòng chống dịch.
Chính những quyết định kịp thời, chính xác khoa học đã góp phần giúp thành phố kiểm soát dịch bệnh.
Thứ trưởng cũng yêu cầu Công an thành phố Đà Nẵng tiếp tục phát huy vai trò giữ vững an ninh trật tự.
Nỗ lực trong công tác phòng chống dịch, sát cánh cùng nhân dân trong thời gian dịch bệnh.
Đồng chí Nguyễn Văn Quảng, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng cảm ơn và tiếp thu những ý kiến của Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn.
Đồng thời ghi nhận và đánh giá cao vai trò tinh thần đóng góp của lực lượng công an.
Trong công tác phòng chống dịch của thành phố.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã ban hành quyết định số 2905 về các biện pháp phòng chống dịch.
Sau 8 giờ ngày 5 tháng 9, trên cơ sở đảm bảo nhu cầu cơ bản của người dân.
Nhưng vẫn đảm bảo giữ vững thành quả phòng chống dịch, sẵn sàng tinh thần sống chung với dịch.
Thành phố Hà Nội sẽ phân theo 3 vùng để ngăn chặn lây lan và tập trung nhân lực, vật lực.
Để phòng chống dịch ở khu vực có nguy cơ cao.
Đồng thời chuẩn bị các điều kiện cần, sẵn sàng trong triển khai phần mềm cấp và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện.
Áp dụng từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Đó là thông tin được đưa ra trong cuộc họp báo về các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Do Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức vào chiều nay.
Cụ thể, theo phương án của Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội, phân vùng 1 là vùng đỏ.
Nhiều đối tượng nguy cơ cao, gồm 15 đơn vị hành chính.
Gồm Tây Hồ, Ba Đình, Cầu Giấy, Hoàn Kiếm, Đống Đa, Hai Bà Trưng, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì, Hoàng Mai.
Và một phần địa giới hành chính của 5 quận, huyện Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Vùng 2 gồm toàn bộ địa giới hành chính của 5 quận, huyện Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn, Mê Linh.
Vùng 3 là vùng sản xuất nông nghiệp và các khu, cụm công nghiệp.
Toàn bộ địa giới hành chính của 10 quận huyện Ba Vì, Sơn Tây, Phúc Thọ, Đan Phượng, Thạch Thất, Quốc Oai, Chương Mỹ, Ứng Hòa, Mỹ Đức, Phú Xuyên.
Và một phần của 5 quận huyện của phân vùng 1: Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Hoài Đức, Thanh Oai, Thường Tín.
Vùng 1 này của chúng ta thì sẽ tiếp tục thực hiện theo cái cơ chế là cái chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Liên quan đến cái vùng 2 thì báo cáo toàn thể các đồng chí là xác định cho cái cơ chế thực hiện của.
Vùng 2 này được thực hiện theo cái chỉ thị 15 cộng.
Trên cơ sở cái vùng 3 thì chúng ta tiếp tục là duy trì thực hiện theo cái cơ chế là chỉ thị 15.
Cũng như là thắt chặt thêm một số cái giải pháp cho nó phù hợp với cái tình hình sản xuất công nghiệp.
Cũng như là sản xuất nông nghiệp ở cái khu vực vùng 3.
Cũng tại cuộc họp báo, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an tp Hà Nội cho biết.
Đã hoàn thành và từng bước triển khai phần mềm cấp và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện.
Cho người đủ điều kiện tham gia giao thông qua mã qr trên địa bàn thành phố.
Các tổ chức cá nhân liên hệ trực tiếp với công an xã, phường, thị trấn.
Hoặc qua cảnh sát khu vực, công an xã chính quy, công an xã phường thị trấn.
Tại sở tại để đề nghị cấp.
Bước hai là công an xã phường thị trấn tiếp nhận, hướng dẫn các đơn vị tổ chức cá nhân.
Xác lập địa chỉ email, hướng dẫn hồ sơ thủ tục cần thiết để thực hiện xét duyệt cấp giấy đi đường.
Các tổ chức cá nhân gửi văn bản đề nghị cấp giấy đi đường cùng hồ sơ kèm theo.
Về Ủy ban dân xã phường thị trấn qua địa chỉ email do công an xã phường thị trấn cung cấp.
Bước 3 là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã, phường, thị trấn căn cứ vào hồ sơ của các đơn vị tổ chức cá nhân.
Và chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để xét duyệt, đồng ý hoặc không đồng ý.
Gửi mai thông báo cho các đơn vị tổ chức cá nhân kết quả xét duyệt.
Đồng thời chuyển danh sách phê duyệt cấp giấy đi đường tới công an xã, phường, thị trấn để đóng dấu xác nhận.
Bước 4, trưởng công an xã, phường, thị trấn xác nhận đóng dấu cấp giấy đi đường.
Đối với danh sách được Ủy ban dân xã, phường, thị trấn phê duyệt.
Và tổ chức trả kết quả trực tiếp đến các đơn vị, tổ chức cá nhân.
Thông qua cán bộ cảnh sát khu vực, công an xã chính quy phụ trách địa bàn.
Ngoài ra, giấy đi chợ, siêu thị có mã QR cũng sẽ được cấp cho người dân.
Theo đúng trình tự thủ tục quy định.
Công an thành phố giao công an xã, phường cấp giấy đi đường, thẻ đi chợ, siêu thị.
Cho các tổ chức cá nhân được chia theo từng nhóm đối tượng.
Gồm tổ chức cá nhân do cảnh sát khu vực xét duyệt.
Việc triển khai áp dụng từ 6 giờ ngày 6 tháng 9 đến 6 giờ ngày 21 tháng 9.
Và ngay trong chiều nay, Công an thành phố Hà Nội đã phát đi văn bản hỏa tốc.
Gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã về việc chuẩn bị các điều kiện cần.
Sẵn sàng phối hợp với công an thành phố trong triển khai phần mềm cấp.
Và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện.
Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an tp Hà Nội đã thông tin chi tiết.
Về 6 nhóm đối tượng dự kiến được cấp giấy đi đường.
Cụ thể như sau. Nhóm 1. Các cá nhân thực hiện nhiệm.

Trực tiếp thực hiện tuyên truyền công tác phòng chống dịch.
Cán bộ thực hiện trực cơ quan. Nhóm 5, công dân của.
Tự tin hơn trên chặng đường làm lại cuộc đời. Trong phần tiếp theo của bản tin, Liên minh châu Âu và hãng dược AstraZeneca đã đạt được thỏa thuận.
Về việc phân phối vaccine phòng COVID-19, kết thúc vụ kiện tại Bruxelles về vấn đề này.
Liên Hợp Quốc đưa ra cảnh báo về tình trạng mất an ninh lương thực nghiêm trọng tại Afghanistan.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý, chống người thi hành công vụ.
Hai đối tượng là Phan Đình Phủ và Trần Bảo Toàn cùng chú tại huyện Đức Huệ.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Đức Huệ, tỉnh Long An tuyên phạt lần lượt là 4 năm tù và 1 năm tù giam.
Theo cáo trạng, do nhiều lần bị lực lượng phòng chống dịch nhắc nhở vì không đeo khẩu trang.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19, Toàn đã có hành vi chửi bới.
Và dùng tay đấm vào ngực của một đồng chí công an xã Bình Hòa Bắc, huyện Đức Huệ.
Tiếp đó, vào ngày 3 tháng 8, đối tượng Phủ đã cầm dao xông đến chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Trên đường tỉnh 838, khu phố 4, thị trấn Đông Thành quậy phá.
Sau đó đối tượng dùng tay đánh bị thương một đồng chí công an đang làm nhiệm vụ tại chốt.
Được biết, Phủ đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và một tiền án về tội chống người thi hành công vụ.
Tới chốt kiểm soát y tế phòng dịch ở huyện Đông Anh, Hà Nội, lực lượng chức năng ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng tài xế không giảm tốc độ mà khúc văng barrier và phóng qua chốt.
Thậm chí còn gây tai nạn đâm vào nhiều người đi đường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh, Hà Nội cho biết đơn vị đang tạm giữ Đinh Tiến Bắc.
Trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Đây là video mà người dân ghi lại được khi đối tượng có hành vi thông chốt kiểm soát y tế phòng dịch.
Tại xã Uy Nỗ, huyện Đông Anh.
Trước đó, Đinh Tiến Bắc đã đâm trực diện một chốt cứng tại xóm trong xã Uy Nỗ để đi ra đường Cao Lỗ.
Không chỉ đâm vào các chốt phòng dịch, đối tượng còn đâm vào nhiều người dân đi đường và phóng xe với tốc độ cao.
Khi phát hiện vụ việc, lực lượng công an xã Uy Nỗ, công an huyện Đông Anh và người dân đã kịp thời ngăn chặn được hành vi của đối tượng.